Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nam, bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã có dấu hiệu giảm.
Đến nay, toàn tỉnh đã có 13 xã thuộc huyện Thanh Liêm, Kim Bảng và thành phố Phủ Lý công bố hết dịch.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trên địa bàn tỉnh Hà Nam từ ngày 28 tháng 2 năm 2019 đến nay.
Toàn tỉnh đã phải tiêu hủy gần 120 con lợn, trong đó nhiều nhất là huyện Lý Nhân với hơn 38.400 con.
Huyện Bình Lục hơn 37.100 con, Kim Bảng hơn 21.300 con.
Thực hiện công tác phòng chống dịch, các địa phương trong tỉnh đã sử dụng hơn 44 lít hóa chất.
Hơn 2.400 tấn vôi bột để khử trùng chuồng trại và môi trường trong vùng dịch.
Nhằm ngăn ngừa dịch bệnh phát sinh và lây lan trên đàn lợn.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Nam đang tiếp tục đẩy mạnh công tác giám sát, phòng chống dịch.
Trong đó tập trung thực hiện tốt công tác khử trùng tiêu độc, vệ sinh thú y và phát triển chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.